Thứ trưởng Bộ Công an khi cho ý kiến vào dự thảo luật. Tại phiên thảo luận, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết trong dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi, cơ quan soạn thảo đã tiếp thu nhiều ý kiến đề nghị của Bộ Công an.
Tuy nhiên, để đảm bảo đầy đủ cơ sở pháp lý đồng bộ với hệ thống pháp luật hiện hành và phù hợp với thực tiễn.
Thì Bộ Công an đã đề nghị chỉnh lý các điều khoản trong dự thảo luật có liên quan đến chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, kiểm tra, xử lý vi phạm pháp luật về môi trường.
Về khoản 13 điều 175.
Quy định về trách nhiệm quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường của Bộ Công an đề nghị chỉnh lý thành Bộ trưởng Bộ Công an.
Có trách nhiệm chỉ đạo tổ chức thực hiện pháp luật về bảo vệ môi trường trong hoạt động của lực lượng Công an Nhân dân.
Chỉ đạo tổ chức hoạt động phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật có liên quan đến tội phạm về môi trường.
Đảm bảo an ninh môi trường, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trong lĩnh vực môi trường.
Huy động lực lượng tham gia ứng phó, khắc phục sự cố môi trường theo quy định của pháp luật.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị chỉnh lý điểm B khoản 3 điều 167 quy định về trách nhiệm quyền hạn của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường.
Đề nghị chỉnh lý lại thành lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường tiến hành kiểm tra khi có dấu hiệu hoạt động phạm tội.
Hoặc vi phạm pháp luật có liên quan đến tội phạm về môi trường.
Khi có tố giác tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố hoặc có tin báo phản ánh về vi phạm pháp luật liên quan đến tội phạm về môi trường.
Phối hợp kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường trong các trường hợp khác đối với tổ chức cá nhân.
Theo kế hoạch được Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường hoặc Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh phê duyệt đúng chức năng nhiệm vụ được giao.
Hàng năm gửi báo cáo kết quả kiểm tra xử lý vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường đến cơ quan quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường cung cấp để tổng hợp và theo dõi.
Trong thời gian vừa qua thì có sự tham gia của cảnh sát môi trường là hết sức hiệu quả.
Nên cái việc này thì chúng tôi đã có trao đổi thống nhất và sẽ được xem xét quy định thật cụ thể để xác định rõ cái mối quan hệ trách nhiệm.
Cũng như để các đồng chí cảnh sát môi trường thực hiện được các cái nhiệm vụ của mình.
Thì việc này là như Ủy ban Khoa học Công nghệ nói là cái vấn đề này sẽ được tiếp thu rất chi tiết.
Có nghĩa là sẽ ngồi với các bộ ngành để tính toán để làm sao cái cơ chế phối hợp hiệu quả hơn.
Và đặc biệt là nó phải tuân thủ theo cái luật về tổ chức chính phủ và chính quyền địa phương.
Vấn đề này thì chúng tôi cũng đang đặt ra là về nguyên tắc sẽ là tiếp thu để nâng cao cái hiệu lực, hiệu quả và cấp hợp.
Chứ không để làm phân tán một bộ ngành.
Cũng tại phiên thảo luận, một trong những nội dung nhận được.
Nhiều ý kiến thảo luận là về quản lý chất thải rắn sinh hoạt.
Có ý kiến cho rằng các quy định về phân loại, tính chi phí thu gom, vận chuyển.
Và xử lý chất thải rắn sinh hoạt theo khối lượng, chủng loại.
Nhằm khuyến khích phân loại chất thải rắn sinh hoạt phát sinh từ hộ gia đình, cá nhân.
Bảo đảm công bằng trong việc chi trả phí thu gom, vận chuyển, xử lý theo hướng.
Phát sinh nhiều thì trả tiền nhiều, không cao bằng bình quân theo đầu người như hiện nay.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào chiều qua, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tại buổi làm việc, Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng về quá trình xây dựng và phát triển của học viện 6 năm qua.
Theo đó, dưới sự quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Sự giúp đỡ của các đơn vị trong và ngoài ngành, đến nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã có những bước đi ổn định, vững vàng.
Hiện học viện có 18 đơn vị trực thuộc, 9 phòng trung tâm, viện nghiên cứu với 7 phó giáo sư, 51 tiến sĩ.
Từ đó đã đáp ứng được yêu cầu giảng dạy đối với các ngành học, lĩnh vực.
Với nhiệm vụ là trung tâm nghiên cứu lý luận chính trị công an nhân dân.
Học viện đã tổ chức nghiên cứu nhiều đề tài khoa học cấp nhà nước, đề tài khoa học cấp bộ.
Nhiều hội thảo và tọa đàm khoa học với sự tham gia của các nhà khoa học nghiên cứu trong và ngoài ngành.
Qua đó cung cấp nhiều luận cứ khoa học, góp phần bổ sung hoàn thiện lý luận chính trị công an nhân dân.
Dẫn dắt định hướng thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận.
Sáu năm qua, trong điều kiện còn nhiều khó khăn về mọi mặt.
Nhưng lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ giảng viên nhà trường đã đoàn kết nỗ lực vượt qua.
Khẳng định được vị thế của mình trong hệ thống đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Trong những năm qua, học viện là cơ sở đã có nhiều tham mưu đề xuất đối với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh toàn diện, chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam mong muốn Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Phải nâng cao công tác nắm dự báo tình hình, đào tạo chính trị phải luôn gắn liền với tình hình đất nước.
Khu vực và thế giới, những tác động ảnh hưởng tới an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Từ đó xây dựng học viện không chỉ là nơi đào tạo văn bằng.
Mà còn phải là nơi bồi dưỡng, nâng cao năng lực kiến thức cho cán bộ tham mưu các cấp.
Chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Công an và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp tổ chức lễ công bố và bàn giao cuốn sách.
Công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Phạm Chí Thành, quyền giám đốc, tổng biên tập, chủ tịch Hội đồng biên tập xuất bản.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đồng chủ trì buổi lễ công bố.
Cuốn sách Công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Được thực hiện theo kế hoạch 174 ngày 7 tháng 2 năm 2020 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhằm cung cấp hệ thống lý luận cơ bản, đánh giá thực trạng, dự báo và đề xuất những giải pháp.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Trong lực lượng công an nhân dân, đồng thời là tài liệu phục vụ nghiên cứu khoa học, giảng dạy, học tập.
Cuốn sách được xây dựng với ba nội dung chính là những vấn đề cơ bản về công tác kiểm tra, giám sát.
Và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân, thực trạng công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Trong Công an Nhân dân giai đoạn 2010-2020, đổi mới nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra giám sát.
Và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Cuốn sách là một ấn phẩm quan trọng, được biên tập công phu, đánh giá đúng, trúng thực trạng công tác kiểm tra.
Giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Đặc biệt, cuốn sách vinh dự được đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Viết lời tựa. Điều này thể hiện sự quan tâm to lớn của Đảng, Nhà nước đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận đánh giá cao tinh thần trách nhiệm làm việc của nhóm nghiên cứu biên soạn sách.
Và nhà xuất bản sách Chính trị Quốc gia Sự thật. Đồng chí Thứ trưởng đề nghị ngay sau lễ công bố.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với các đơn vị tổ chức phát hành sách tới từng chi bộ Đảng.
Trong Công an Nhân dân để tổ chức nghiên cứu và học tập, qua đó góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân ngày càng vững mạnh toàn diện.
Chiều qua tại Hà Nội, Ban chỉ đạo đề án tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội.
Trong Công an Nhân dân đã tổ chức họp phiên thứ hai để lấy ý kiến của các thành viên trong ban chỉ đạo.
Vào dự thảo đề án. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo đề án chủ trì phiên họp.
Đề án tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân nhằm ban hành.
Các quy định có liên quan, tạo cơ chế, điều kiện.
Thuận lợi để các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Hoạt động theo đúng chức năng nhiệm vụ, đồng thời phát huy tính sung kích, sáng tạo, tình nguyện.
Của đoàn viên, hội viên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của lực lượng, góp phần xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Theo đó, kiện toàn tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong công an nhân dân.
Nhằm đảm bảo phù hợp với các quy định hiện hành và mô hình tổ chức bộ máy của Bộ Công an.
Tại phiên họp, các đại biểu đã thảo luận làm rõ về bố cục và nội dung của dự thảo đề án.
Phân tích, đánh giá những ưu điểm tồn tại của từng mô hình tổ chức, mục tiêu, quan điểm.
Phương hướng kiện toàn tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị trong Công an Nhân dân.
Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị trong thời gian tới.
Ban chỉ đạo, tổ biên tập đề án, tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục nghiên cứu tên gọi đề án sao cho phù hợp, phương pháp xây dựng đề án đặt ra.
Đảm bảo đúng quan điểm, đúng pháp luật và phù hợp với thực tiễn.
Chiều nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an cùng Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương.
Đã đến thăm hỏi động viên gia đình đồng chí Lê Thanh Hải, Phó trưởng Công an xã Thạnh Hội.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương. Đồng chí Hải đã hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ chống cát tặc.
Tại lễ tang đồng chí Lê Thanh Hải, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Lê Tấn Tới.
Cùng ban giám đốc công an tỉnh Bình Dương đã thắp nén hương tri ân nghĩa tình đồng đội.
Ân cần thăm hỏi, động viên, chia sẻ những đau thương mất mát đối với thân nhân, gia đình đồng chí Hải.
Trước đó vào lúc 22 h ngày mười tháng 8.
Tổ tuần tra do Đại úy Lê Thanh Hải, sinh năm 1985, Phó trưởng Công an xã Thạnh Hội.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, đang tiến hành tuần tra trên sông thì phát hiện nhóm đối tượng đang.
Bơm hút cát trái phép. Khi bị cơ quan chức năng phát hiện, nhóm đối tượng đã tự nhấn chìm.
Ghe bơm hút cát tẩu thoát, làm ghe của tổ tuần tra bị dòng nước xoáy đánh chìm.
Khiến Đại úy Lê Thanh Hải hy sinh. Trước sự hy sinh cao đẹp của Đại úy Lê Thanh Hải, Bộ.
Quyết định thăng cấp bậc hàm vượt cấp lên thiếu tá cho đồng chí Lê Thanh Hải.
Đồng thời cử hành lễ tang theo quy định của ngành công an. Tinh thần chiến đấu dũng cảm.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ của đồng chí Lê Thanh Hải sẽ là tấm gương.
Để các thế hệ trẻ trong lực lượng công an học tập, noi theo.
Hôm nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh Bắc Kạn lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc. Dự và chỉ đạo đại hội có Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Văn Du.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Tại đại hội, các đại biểu đã thảo luận góp ý vào báo cáo chính trị.
đồng thời biểu quyết thông qua các mục tiêu nhiệm vụ nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Góp ý kiến dự thảo văn kiện trình đại hội lần thứ 13 của Đảng và Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn lần thứ 12.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Bùi Văn Nam biểu dương những kết quả mà Đảng bộ Công an tỉnh Bắc Kạn đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng thời chỉ đạo, trong nhiệm kỳ mới, Đảng ủy Công an tỉnh Bắc Kạn cần bám sát tình hình thực tế.
Chủ động nắm, dự báo và tổ chức lãnh đạo chỉ đạo hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Thứ trưởng nhấn mạnh, Đảng ủy Công an tỉnh Bắc Kạn cần lưu ý tập trung vào 4 vấn đề.
Đó là quán triệt sâu sắc lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng.
Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Tỉnh ủy về bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phù hợp với đặc điểm, điều kiện, hoàn cảnh của tỉnh.
Lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị bằng các giải pháp hiệu quả, làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Chủ động nắm, giải quyết tình hình an ninh trật tự nổi lên, nhất là những vấn đề mới an ninh phi truyền thống.
Tập trung lãnh đạo công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh trong sạch vững mạnh.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng, tăng cường tiềm lực tài chính hậu cần.
Đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đại hội đã bầu 23 đồng chí vào Ban Chấp hành khóa mới, bầu 15 đại biểu đi dự Đại hội Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn lần thứ 13.
Trong hai ngày 11 và 12 tháng 8, Đảng bộ Công an tỉnh Phú Thọ đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 20.
nhiệm kỳ 2020-2025. Tới dự và chỉ đạo đại hội có Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an. Trong nhiệm kỳ
Mười năm 2020, Đảng ủy Công an tỉnh Phú Thọ đã bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Các chỉ tiêu nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 19 đề ra đều đạt và vượt chỉ tiêu.
Tại đại hội, các đại biểu đã tiến hành thảo luận, làm rõ một số tồn tại, hạn chế và đề xuất các giải pháp để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi.
Có hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã chúc mừng những kết quả đã đạt được của Đảng bộ Công an tỉnh Phú Thọ nhiệm kỳ qua.
Trung tướng Lương Tam Quang đề nghị, nhiệm kỳ tới, Đảng bộ Công an tỉnh cần tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Quán triệt sâu sắc các chỉ thị nghị quyết của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Đảng ủy Công an Trung ương và của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Nắm chắc, phân tích, đánh giá, dự báo sát đúng tình hình, chủ động tham mưu đề xuất với Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Các chủ trương giải pháp bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Chấp hành nghiêm quy định của pháp luật trong hoạt động điều tra, xử lý tội phạm, không để oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Gây ảnh hưởng xấu đến truyền thống và hình ảnh tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Với tinh thần đoàn kết, dân chủ, tập trung trí tuệ, Đại hội đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh Phú Thọ nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 21 đồng chí.
Còn trong sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu Đảng bộ Cục Cảnh sát Giao thông lần thứ 10, nhiệm kỳ 2020-2025.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Nhiệm kỳ 2015-2020, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Đảng bộ Cảnh sát Giao thông đã bám sát nhiệm vụ chính trị.
Khắc phục khó khăn, nỗ lực phấn đấu, giữ vững tinh thần đoàn kết, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tham mưu xây dựng và ban hành kết luận số 45 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tiếp tục đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 18.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa và khắc phục ùn tắc giao thông.
Xây dựng, hoàn thiện dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông trình Chính phủ báo cáo Quốc hội.
Do đó, tình hình trật tự an toàn giao thông có nhiều chuyển biến tích cực, tai nạn giao thông được kiềm chế, giảm cả ba tiêu chí, góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông của người tham gia giao thông.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương những cố gắng, nỗ lực và thành tích của Đảng bộ, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông trong nhiệm kỳ qua.
phát biểu chỉ đạo đại hội thứ trưởng nguyễn duy ngọc ghi nhận biểu dương những cố gắng nỗ lực và thành tích của đảng bộ cán bộ chiến sĩ cục cảnh sát giao thông trong nhiệm kỳ qua